Không khí lạnh từ phía Bắc đã tràn xuống tỉnh Lào Cai, gây mưa, mưa rào và có rông rải rác.
Trong khi đang là mùa thu, thế nhưng thời tiết tại vùng núi cao về đêm và sáng sớm lại chuyển rét sâu.
Đặc biệt, tại khu du lịch quốc gia Sapa, rét đậm với nhiệt độ 14,1 độ C.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, sáng nay ngày 8 tháng 9, các trạm khí tượng trong khu vực.
Quan trắc được nhiệt độ thấp nhất đồng loạt giảm xuống so với ngày hôm trước.
Cụ thể, thành phố Lào Cai 24,2 độ C, huyện Bảo Yên thấp hơn 23,5 độ C, vùng núi cao Bắc Hà giảm còn 20 độ C.
Đặc biệt, tại khu du lịch quốc gia Sapa chuyển rét đậm 14,1 độ C, giảm 4 độ C so với ngày trước đó.
Thời tiết rét đậm ngay giữa mùa thu khiến du khách và người dân địa phương khá bất ngờ.
khi phải mặc quần áo ấm để chống lại lạnh rét.
Tuy nhiên, nhiều du khách lại tỏ ra thích thú khi được cảm nhận tiết trời mùa đông sớm.
Theo dự báo, tối và đêm nay, không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến Lào Cai, khiến nhiệt độ giảm nhẹ.
Do đó người dân và du khách khi đến với Sapa cần trang bị thêm quần áo ấm để bảo đảm sức khỏe.